Đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục là những ngày tạnh ráo nắng sớm.
Cường độ nắng không quá mạnh, vì thế mức nhiệt ở hai khu vực này không quá cao.
Như tại Tây Nguyên sẽ là 26 đến 29 độ, còn đối với Nam Bộ sẽ là 32, 33 độ.
Tuy nhiên thì nhờ tác động của những luồng gió đông liên tục thổi mây ẩm từ biển di chuyển vào đất liền.
Nên sẽ không gây ra cảm giác nóng bức hay khó chịu.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, thời tiết ở các vùng biển của nước ta cũng chuyển tốt dần.
Tại hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, gió vẫn giữ hướng là đông bắc cấp 3, cấp 4.
Sóng biển thấp dưới mức 1,50 m, mưa rông chỉ còn xuất hiện ở khu vực phía tây của huyện đảo Trường Sa.
Nhìn chung các vùng biển thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển.
Khai thác ngư trường của bà con ngư dân cũng như là lưu thông đi lại của tàu thuyền.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

Bye.